Những năm qua, tỉnh Bắc Kạn đã dành nhiều nguồn lực đầu tư cho công tác giảm nghèo.
Trong đó nguồn vốn tín dụng chính sách là một đòn bẩy quan trọng đối với quá trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nhờ nguồn vốn này, hàng nghìn hộ dân đã thoát nghèo, vươn lên trong cuộc sống.
Bộ mặt nông thôn ngày càng phát triển rõ rệt.
2 năm trước, gia đình bà Loan vay vốn từ phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Bạch Thông.
Để cho con dâu đi xuất khẩu lao động.
Không dừng lại, bà Loan tiếp tục vay thêm nguồn vốn từ chương trình cho vay giải quyết việc làm.
Để trồng rừng chăn nuôi và xây nhà trọ để cho thuê.
Từ chỗ khó khăn, nhờ vốn vay ngân hàng chính sách xã hội.
Giờ đây gia đình bà Loan đã tạo dựng được một cơ ngơi khang trang đầy đủ. Thì qua cái vốn vay của ngân hàng chính sách thì tôi cũng rất là tâm đắc là thế này. Cái thứ nhất là được cái vốn vay ưu đãi, lãi suất thấp, và cái thứ hai nữa thì là được cái.
Bà Loan chỉ là một trong số hơn 7.200 hộ dân tại Bắc Kạn đã thoát nghèo.
Nhờ nguồn vốn vay của hệ thống ngân hàng chính sách xã hội từ năm 2014 đến nay.
Đến giữa tháng 6 năm 2019, tổng nguồn vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Bắc Kạn.
Đạt hơn 2.000 tỷ đồng, tăng hơn 700 tỷ đồng so với cuối năm 2014.
Nhờ nguồn vốn vay đã góp phần giúp cho số hộ nghèo theo chuẩn nghèo đa chiều của tỉnh năm 2018 giảm chỉ còn 21%.
Nhất là tỷ lệ hộ nghèo còn cao. Với cái sự đóng góp của ngân hàng Chính sách xã hội theo chính sách của trung ương thì nó đóng góp rất lớn cho phát triển kinh.
Đặc biệt kinh tế hộ và kinh tế cho các gia đình hiện nay đang khó khăn. Đây là những cái điều kiện rất là tốt, phải nói đánh giá trong nhiều năm qua thì cả hệ thống ngân hàng, từ ngân hàng nhà nước, ngân hàng thương mại đến ngân hàng chính sách đóng góp rất.
Ngoài ra, từ năm 2014 đến nay, nguồn vốn tín dụng chính sách đã giúp hơn 700 học sinh sinh viên.
Có hoàn cảnh khó khăn được đi học, gần 4.500 lao động được tạo việc làm.
Từ Quỹ Quốc gia giải quyết việc làm, hơn 1.000 người được vay vốn đi xuất khẩu lao động.
Toàn tỉnh Bắc Kạn cũng đã có gần 36.000 công trình nước sạch và vệ sinh môi trường được xây dựng.
760 hộ nghèo và các đối tượng chính sách được vay vốn xây nhà.
Có thể nói, cùng với những nguồn lực đầu tư khác, nguồn vốn tín dụng chính sách.
Thực sự là đòn bẩy quan trọng trong giảm nghèo và phát triển nông nghiệp nông thôn trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn hiện nay.